Những năm gần đây, để ứng phó với biến đổi khí hậu, đồng bào Raglai ở các xã miền núi tỉnh Ninh Thuận đã tích cực chuyển đổi hàng trăm hecta đất trồng lúa kém hiệu quả hay đất bỏ hoang sang trồng các loại cây ngắn ngày cần ít nước tưới và chịu hạn tốt.
Đến nay, việc chuyển đổi cây trồng đã mang lại thu nhập cao, giúp bà con vươn lên thoát nghèo bền vững.
Hơn năm sao đất trồng lúa một vụ một năm kém hiệu quả và thường bỏ hoang của gia đình chị Trà Văn Thị Gái ở xã Phước Hà, huyện Thuận Nam giờ đang phủ màu xanh tràn đầy nhựa sống của cây đậu xanh.
Niềm vui của chị đang nhân đôi khi được công ty giống cây trồng Nha Hố cam kết bao tiêu đậu xanh hạt sau khi thu hoạch với giá từ 23 đến 25 nghìn đồng một kg.
Mình làm cũng rất là chịu khó, ngày nào cũng thăm đồng xịt thuốc.
Mình cố gắng để làm.
Có thu hoạch để ổn định cuộc sống gia đình.
Khi thực hiện chủ trương chuyển đổi cây trồng của địa phương, gia đình chị Gái và nhiều bà con Raglai ở xã Phước Hà đều được hỗ trợ giống, phân bón, thuốc bảo vệ thực vật và được tập huấn kỹ thuật trồng đậu xanh.
Đến nay người dân trong xã đã chuyển hàng trăm hectare đất không chủ động nước trồng cây đậu xanh và các loại cây ngắn ngày khác.
Theo chủ trương của cấp trên thì chỉ đạo các bà con là chuyển đổi.
Nhưng mà bên cạnh đó là xã thì cũng tuyên truyền vận động bà con tích cực để chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Qua đó thì bên xã thì cũng tuyên truyền cho bà con thường xuyên ra đồng, nắm bắt kịp thời cái sâu bệnh và hướng dẫn kỹ thuật cho bà con.
Ông Ca Tơ Nhí ở xã Phước Chiến, huyện Thuận Bắc là một trong những hộ tích cực chuyển đổi sang trồng mía nguyên liệu trên vùng đất gò.